Theo báo cáo của Thường trực Ban An toàn Giao thông tỉnh Thái Nguyên, 8 tháng năm 2021, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh giảm cả 3 tiêu chí so với cùng kỳ năm 2020. 8.
Tháng năm 2021, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên xảy ra 86 vụ tai nạn giao thông, làm chết 30 người, bị thương 80 người.
So với cùng kỳ 2020, giảm 5 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra, phát hiện vi phạm, lập biên bản xử lý vi phạm trên 20.535 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với xử lý nghiêm vi phạm trật tự an toàn giao thông, các lực lượng chức năng cũng xử phạt những đối tượng vi phạm quy định phòng chống dịch như xuống xe trước chốt kiểm dịch, giấu người trên thùng, cốp xe để trốn khai báo y tế.